Thông tin cập nhật mới nhất về tình dịch Covid-19 trên kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế. Quý vị thân mến, mới đây nhất, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh có thông báo kết quả đánh giá cấp độ dịch Covid-19 trên địa bàn. Theo đó, thành phố Hồ Chí Minh có 13 quận huyện.
Đạt trạng thái bình thường mới, 7 địa bàn ở cấp 2 và 2 địa bàn tăng cấp độ dịch từ 2 lên 3. Chi tiết ra sao, xin mời quý vị cùng tiếp tục theo dõi. Thành phố Hồ Chí Minh đang ở cấp độ 2, tại 22 địa phương cấp quận, huyện, 13 đơn vị đạt cấp 1, nguy cơ thấp, bình thường mới.
Bảy địa phương đạt cấp độ 2, màu vàng, nguy cơ trung bình.
Ba địa phương ở cấp độ 3, màu cam nguy cơ cao.
Bảy địa phương đạt cấp 2 gồm quận 3, 10, 12, Bình Tân, Bình Thạnh, huyện Bình Chánh, Hóc Môn.
Hai địa phương đạt cấp 3 là huyện Nhà Bè và Cần Giờ.
Theo thống kê, có 3 quận tăng cấp độ dịch so với tuần trước là quận 10, cấp.
1 lên cấp 2, huyện Cần Giờ cấp 1 lên cấp 3.
Huyện Nhà Bè cấp 2 lên cấp 3.
Hai địa bàn giảm cấp độ dịch so với tuần trước là quận 11 và Phú Nhuận, từ cấp 2 xuống cấp 1.
Đối với 312 phường xã, thị trấn, có 197 đơn vị đạt cấp 1, 102 nơi đạt cấp 2 và chỉ có 12 đơn vị cấp 3.
Riêng xã Phước Kiển, huyện Nhà Bè là địa phương duy nhất có dịch ở cấp độ 4.
Theo thống kê của Sở Y tế tp hcm, số ca mắc mới trong tuần của thành phố từ ngày 29 tháng 10.
Đến ngày năm tháng mười một là 6.622 ca.
Số ca mắc mới của tuần trước đó, 22 đến 28 tháng 10 là bảy.
Với dân số 9,1 triệu người, tổng số ca mắc mới trong cộng đồng trên 100.000 dân trên một tuần ở tp hcm là 75.
Trong số 22 địa phương ở tp hcm, có 19 quận, huyện, thành phố tiêm mũi 1 đạt 100% dân số trong độ tuổi.
Còn ba quận huyện chưa đạt tỷ lệ tiêm 100% mũi một là quận 10 96%.
Gò Vấp 99%, huyện Cần Giờ chín mươi chín.
Thành phố Hồ Chí Minh có 6 quận huyện tiêm đủ hai mũi vaccine cho 100% dân số trong độ tuổi trên địa bàn.
Gồm huyện Củ Chi, các quận 5, 7, 10, 11, Phú Nhuận.
Tp hcm đã có kế hoạch thiết lập cơ sở thu dung, điều trị, sẵn sàng đáp ứng tình hình dịch ở cấp độ 4.
Đợt dịch thứ tư bùng phát đến nay, tp hcm ghi nhận hơn 438 ca nhiễm.
Đánh giá về diễn biến số ca nhiễm có xu hướng tăng.
Ông Phạm Đức Hải, người phát ngôn Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tp Hcm cho biết.
Theo công bố 2 tuần liên tiếp, dịch ở tp hcm ở cấp độ 2.
Tuy nhiên, trong 3 tiêu chí đánh giá, tiêu chí số ca mắc mới của thành phố ở cấp độ 3.
Ông Nguyễn Văn Vĩnh Châu, Phó Giám đốc Sở Y tế tp hcm cho biết 2 tuần qua.
Thành phố Hồ Chí Minh ở cấp độ 2. Tuy nhiên, theo tiêu chí số ca mắc mới trên 100.000 dân một tuần.
Thành phố ở cấp độ 3.
Nếu các tiêu chí khác nhau như độ bao phủ vaccine và tính đáp ứng của hệ thống điều trị.
Tp hcm được xét ở cấp độ 2.
Qua theo dõi số liệu HCDC, trong 1 đến 2 tuần vừa rồi, số ca mắc mới có chiều hướng tăng dù vẫn ở cấp độ 2.
Số ca nhập viện ở tầng 2 cũng tăng nhẹ, ông Châu cho biết.
Phân tích thêm về số bệnh nhân nhập viện tầng 2, Phó Giám đốc Sở Y tế cho biết.
Trong số này có nhiều nhóm như bệnh nhân tự nhập viện, nhiều trường hợp bệnh nhân nhập tầng 2 vì có bệnh nền.
Thực tế, nhiều người trong số này có thể theo dõi, cách ly tại cơ sở cách ly cộng đồng.
Tuy nhiên, tp hcm đang thu gọn dần khu cách ly và bệnh viện giã chiến tầng 2 còn chỗ trống.
Nên bệnh nhân được chuyển lên nằm tại bệnh viện tầng hai.
Ông Châu nhấn mạnh nếu không kiểm soát tốt dịch bệnh thì số ca mắc mới nguy cơ sẽ tiếp tục gia tăng.
Đặc biệt khi thành phố Hồ Chí Minh dỡ bỏ giãn cách xã hội, nguy cơ tiếp xúc sẽ nhiều hơn.
Nếu không tuân thủ 5K và các biện pháp phòng chống dịch thì nguy cơ sẽ rất cao.
Độ phủ vaccine của tp hcm cao, nhưng người dân chưa tiêm vaccine từ các tỉnh thành khác có xu hướng trở lại thành phố.
Đại diện Sở Y tế cho rằng cần phải cảnh giác nguy cơ số ca mắc mới và số ca bệnh nặng phải nhập viện tăng cao.
Về diễn biến số ca nhiễm trên có xu hướng gia tăng, ông Phạm Đức Hải.
Người phát ngôn Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tp hcm cho biết.
Theo công bố 2 tuần liên tiếp, dịch ở tp hcm ở cấp độ 2.
Tuy nhiên, trong ba tiêu chí đánh giá, tiêu chí số ca mắc mới của thành phố.
Ở cấp độ 3.
Có ngày tp hcm ghi nhận khoảng 1 ca, khiến tổng số người mắc covid mười chín càng tăng.
Bên cạnh đó, số ca nhập viện những ngày gần đây cũng tăng, khi ngày 1 tháng 11 là 900.
Ngày hai tháng mười một là 1.025 và ngày ba tháng mười một là chín trăm bốn mươi.
Thứ ba, số liệu tử vong cũng đáng quan ngại khi ngày 30 tháng 10 chỉ có 21 ca, 31 tháng.
Lên 25 ca, ngày một tháng mười một lên 31.
Và ngày hai tháng mười một lên 40 ca.
Chúng ta thấy tình hình dịch ở thành phố vẫn diễn biến phức tạp, khó lường.
Nhưng trên quan sát thực tế, trên đường vẫn còn nhiều người thực hiện chưa nghiêm quy định khuyến cáo của ngành y tế.
Như phố đi bộ Nguyễn Huệ có nhiều người tụ tập nhảy múa không giữ khoảng cách, khẩu trang.
Các nhà hàng quán ăn cũng có nơi chưa tuân thủ quy định, ông Hải nói.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tp hcm đề nghị người dân tiếp tục thực hiện nghiêm quy định của ngành y tế.
Lực lượng chức năng địa phương cần xử phạt nghiêm các trường hợp không tuân thủ quy định phòng dịch.
Nói về nhiều vấn đề người dân chủ quan khi cho rằng sau khi tiêm vaccine thì sẽ không nhiễm COVID-19.
Ông Trung đã thông tin về một kết quả khảo sát cắt ngang được Bệnh viện Bệnh nhiệt đới thực hiện từ giữa tháng 10.
Trên 349 bệnh nhân ở tầng điều trị thứ ba, gồm 45% là bệnh nhân nhẹ và 55% là bệnh nhân nặng.
Bác sĩ Châu lý giải, bệnh nặng là khi bệnh nhân bắt đầu phải thở oxy, thở máy không xâm lấn và thở máy xâm lấn, điều trị ECMO.
Bệnh nhẹ là phải điều trị nhưng không cần thở oxy.
Khi so sánh, các bác sĩ nhận thấy nhóm chưa tiêm ngừa vaccine thì 74% bệnh nhân nặng, 26% bệnh nhân nhẹ.
Với nhóm đã tiêm ngừa, có 40% bệnh nhân nặng, 60% bệnh nhân nhẹ.
Nếu tiêm một mũi vaccine thì 49 bệnh nặng, 51 bệnh nhẹ.
Khi tiêm hai mũi vaccine, chỉ còn 12% bệnh nặng và 88% bệnh nhẹ.
Đặc biệt nhóm đã tiêm đủ vaccine chỉ có một trường hợp phải thở máy xâm lấn, 5 trường hợp.
Thở oxy, trong khi nhóm tiêm một mũi có 10 trường hợp thở máy xâm lấn.
Còn nhóm không tiêm vaccine có 54 trường hợp thở máy xâm lấn và 3 trường hợp phải điều trị ECMO.
Ông Châu khẳng định khảo sát này chỉ thực hiện ở một bệnh viện chuyên khoa, không đại diện tất cả các bệnh viện.
Tuy nhiên, con số này một lần nữa xác nhận lại thông tin mà tất cả y văn trên thế giới đều đã công bố.
Đó là nếu tiêm vaccine thì khả năng mắc bệnh nặng khi nhiễm giảm đi đáng kể.
Dù tiêm đủ vaccine vẫn có tỷ lệ nhiễm.
Và nếu không được điều trị kịp thời thì vẫn có thể có trường hợp tử vong.
Do đó, dù đã tiêm vaccine vẫn phải tuân thủ 5K để tránh nhiễm bệnh trở lại.
Dù nguy cơ thấp hơn nhiều so với người chưa tiêm, bác sĩ Châu cảnh báo.
Thượng tá Lê Mạnh Hà, Phó trưởng phòng tham mưu Công an tp hcm cho biết.
Thống kê trong tháng 10, thành phố Hồ Chí Minh xảy ra 184 vụ phạm pháp hình sự.
So với cùng kỳ, số vụ giảm 44,2%, nhưng tăng từ 60 đến 80% so với tháng liền kề.
Cơ cấu tội phạm chủ yếu vẫn tập trung về các tội xâm phạm sở hữu tài sản.
Giám đốc Công an tp hcm đã quán triệt lãnh đạo công an quận, huyện và thành phố Thủ Đức.
Thực hiện đồng bộ các giải pháp nghiệp vụ, quyết tâm kéo giảm số vụ phạm pháp.
Tăng cường thực hiện tốt công tác nắm tình hình, phòng ngừa xây dựng phương án đấu tranh phòng tránh tội phạm.
Đảm bảo an ninh trật tự và phòng chống dịch.
Ngoài ra, để quản lý địa bàn được sâu sát, công an thành phố đang tập trung quản lý cư trú và con người.
Thông qua hai dự án là quản lý cơ sở dữ liệu quốc gia và căn cước công dân có chip.
Ông Hà cho biết, lãnh đạo Công an tp hcm đã giao trách nhiệm cho thủ trưởng các đơn vị.
Nếu để xảy ra tình trạng phức tạp, địa bàn phải chịu trách nhiệm trước công an thành phố.
Theo thống kê, trong thời gian xảy ra dịch COVID-19, Công an tp Hcm đã xử lý hành chính 26 vụ vi phạm.
Quy định phòng chống dịch covid mười chín như kinh doanh hàng hóa là thuốc do nước ngoài sản xuất nhưng không có chứng từ.
Buôn bán thuốc không rõ nguồn gốc, sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức, đăng tải thông tin sai sự thật.
Lên mạng xã hội, tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Cơ quan công an cũng tiếp nhận 62 tố giác về tội phạm, kiến nghị khởi tố về các hành vi như giả mạo vị trí.
Cấp bậc, kinh doanh hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ, làm giả, sử dụng con dấu, tài liệu giả của cơ quan tổ chức, làm lây lan dịch bệnh.
Ngoài ra, cơ quan điều tra đã khởi tố vụ án bị can 33 vụ về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong thi hành công vụ, tham ô tài sản.
những thông tin về tình hình dịch covid mười chín sẽ luôn được chúng tôi cập nhật trong các bản tin tiếp theo
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào và hẹn gặp lại.